Vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 tới đây, các hãng hàng không Việt Nam sẽ cung ứng gần 1,9 triệu chỗ với 8,7 ngàn chuyến bay trên các tuyến bay nội địa và quốc tế.
Cục Hàng không Việt Nam đã yêu cầu các hãng hàng không Việt Nam xây dựng kế hoạch cung ứng gần 1,9 triệu chỗ với 8.700 chuyến bay trên các tuyến bay nội địa và quốc tế trong giai đoạn từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 5 tháng 5.
Theo đó, mạng đường bay nội địa tăng hơn 53.000 chỗ, tập trung chủ yếu trên các đường du lịch lớn giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Phú Quốc, Nha Trang.
Mạng đường bay quốc tế được bổ sung thêm hơn 25.000 chỗ, tập trung trên các đường bay giữa Việt Nam và Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan, Campuchia.
Cục Hàng không Việt Nam khuyến cáo hành khách nên mua vé trên các trang web chính thức của các hãng hàng không hoặc các phòng vé, đại lý chính thức, Facebook chính thức hoặc tổng đài chăm sóc khách hàng của các hãng.
Đồng thời yêu cầu xuất hóa đơn thanh toán để bảo đảm không mua phải vé giả, vé bị nâng giá.